Sẽ dừng tiếp nhận việc đăng ký từ Đà Nẵng về nơi cư trú.
Thời hạn chót tiếp nhận vừa được Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng đưa ra thông báo.
Thành phố Đà Nẵng sẽ dừng tiếp nhận thông tin người ngoại tỉnh đăng ký rời thành phố đến 17 giờ ngày 27 tháng 8.
Từ nay tới thời hạn trên, Đà Nẵng vẫn tiếp tục tiếp nhận đăng ký rời Đà Nẵng của người dân ngoại tỉnh.
Thông qua một số các kênh hỗ trợ, tổng đài 1022, website của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Việc dừng tiếp nhận này nhằm thực hiện chốt danh sách đăng ký, thống nhất số lượng và xây dựng phương án thuận lợi đưa người dân về nơi cư trú.
Đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp đưa hơn 300 công dân từ Đà Nẵng về quê.